Chuyển sang phần tin thế giới, số người thiệt mạng ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria trong trận động đất xảy ra vào hồi đầu tuần này đã tăng thêm hơn 24.000 người.
Phó Tổng thống Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách vấn đề nhân đạo Martin Griffiths đã mô tả trận động đất kinh hoàng vừa qua ở miền nam của Thổ Nhĩ Kỳ và Tây Bắc của Syria là sự kiện tồi tệ nhất trong hơn 100 năm qua tại khu vực này.
Phát biểu họp báo ở tỉnh Kahramanmaras của Thổ Nhĩ Kỳ, ông Griffiths ca ngợi phản ứng của Thổ Nhĩ Kỳ trước thảm họa này là phi thường, đồng thời bày tỏ hy vọng viện trợ ở Syria sẽ đến với cả khu vực do chính phủ và phe đối lập kiểm soát.
Phản ứng mà các bạn đã chứng kiến ở đây những ngày vừa qua thực sự phi thường. Chưa từng có một phản ứng nào như vậy đối với một thảm họa tự nhiên.
Từ cộng đồng quốc tế cũng như từ chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ. Chúng tôi đã lên một kế hoạch rõ.
Ràng về một chiến dịch kéo dài 3 tháng, cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Đối với Syria, chúng tôi cũng sẽ triển khai những hỗ trợ tương tự.
Khoảng 6.500 tòa nhà bị sập tại Thổ Nhĩ Kỳ do động đất. Ước tính hàng trăm nghìn người dân Thổ Nhĩ Kỳ đang thiếu nhà ở an toàn.
Trong bối cảnh này, nhiều lều tạm đã được dựng tại sân vận động, các trung tâm thành phố, khu nghỉ dưỡng ven biển.
Trong khi các khách sạn bên ngoài khu vực động đất đã mở cửa tiếp nhận người dân đang sơ tán, chủ các nhà hàng trên khắp Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã đổ về Hatay ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ, một trong những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nhất, để cung cấp bánh kebab, cơm và những bữa ăn nóng cho các nạn nhân của thảm họa.
Mọi người rất vui khi nhận được những bữa ăn nóng hổi. Chúng tôi sẽ cố gắng giúp đỡ nhiều nhất có thể.
Chúng tôi cung cấp thức ăn cho 1.000 người một ngày tại đây. Chúng tôi cũng phân phát thức ăn tới các ngôi làng lân cận.
Tổng cộng phục vụ khoảng 2.000 người mỗi ngày.
Trong khi đó, tại Syria, các đối tác nhân đạo đang khẩn trương tăng cường các nỗ lực ứng phó, bao gồm việc triển khai các chuyến bay thuê bao chở vật tư y tế, phân phát bữa ăn nóng và triển khai hàng chục xe tải chở thuốc và thực phẩm vào nước.